Thưa quý vị, một vụ việc hy hữu vừa xảy ra tại cầu đảo Lan Châu, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Theo đó, trong quá trình tới đứng ngắm cảnh và chụp ảnh, một du khách đã không may bị sóng biển xô ngã và cuốn ra xa.
Rất may mắn là du khách này đã được lực lượng cứu hộ cứu nạn giải cứu an toàn.
Vụ việc này hiện đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của cư dân mạng.
Bởi thực tế không ít người đã bất chấp sự nguy hiểm tính mạng chỉ vì muốn thỏa mãn thú vui sống ảo.
Đây tiếp tục là bài học cảnh báo đối với nhiều người khi sống ảo nhưng tai nạn lại là thật.
Đây là những hình ảnh được ghi lại khi lực lượng cứu hộ cứu nạn giải cứu thành công du khách rơi xuống biển.
Trước đó, do ảnh hưởng của bão Nesat, bờ biển thị xã Cửa Lò có sóng lớn cao từ 2 đến 4 mét.
Một du khách khi đến tham quan chụp ảnh tại đây đã bị sóng cuốn trôi.
Do biết bơi nên du khách này đã kịp bám vào mỏm đá và đợi lực lượng chức năng ứng cứu.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã thẳng thắn bày tỏ quan điểm đáng trách đối với du khách sau sự việc này.
Hú vía, bác cũng lớn tuổi rồi mà không để ý sóng gió đi ra ngoài. Khả năng lại là sống ảo nhưng tai nạn thật.
Đang bão mà mọi người đi ngắm sóng làm gì không biết, thật may mắn cho nạn nhân.
Chỉ vì thú vui ngắm cảnh lạ đời mà khổ người khác.
Đang lúc ảnh hưởng bão, sóng to gió lớn.
Vẫn đi ngắm cảnh thì chịu rồi.
Hình ảnh không quản ngại khó khăn của lực lượng cứu hộ trong quá trình ứng cứu nạn nhân cũng đã được nhiều cư dân mạng ngợi ca.
Bởi đây là thời điểm biển động, sóng to, đòi hỏi công tác giải cứu phải đảm bảo an toàn một cách tuyệt đối.
Dũng cảm quá, sóng dữ cùng với địa hình mỏm đá chênh vênh như vậy mà vẫn cứu hộ thành công, quá xuất sắc.
Cảm ơn các anh đã không quản hy sinh để cứu người.
Đây cũng là bài học cho tất cả mọi người.
Vì sự an toàn của chính mình và của người khác.
Biết bão sắp đến, mọi người có một chút ý thức tránh xa khu vực sông suối, bờ biển để tránh mất an toàn cho mình.
Cũng như tránh thêm công việc cho lực lượng cứu hộ.
Trước đó đã có nhiều vụ việc hy hữu xảy ra.
Tại Đà Nẵng, ngay sau khi bão Noru vừa tan, nhiều du khách vẫn ra bờ biển để chụp ảnh.
Dù chưa có sự cố nào xảy ra, song đây vẫn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm khi thời điểm đó sóng biển vẫn khá lớn, gió to.
Vào tháng 2 vừa qua tại Phú Yên cũng đã có hai du khách tử vong sau khi ra biển chụp ảnh và bị sóng biển cuốn trôi.
Bất chấp tính mạng để chụp được một bức ảnh đẹp trong điều kiện không an toàn, đã có tai nạn xảy ra nhưng nhiều người vẫn chủ quan.
Cùng với sự vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa từ các lực lượng chức năng trong công tác tuần tra kiểm soát, cảnh báo từ sớm từ xa.
Thì nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng quan trọng nhất vẫn là từ ý thức của chính bản thân, đừng nên đặt cược bản thân liều lĩnh trước sóng dữ.
Chúng ta quá nhỏ bé trước mẹ thiên nhiên. Mưa bão làm khổ bao nhiêu người rồi, hãy tự bảo vệ sự an toàn của chính mình.
Nên cắm nhiều biển cảnh báo hơn nữa tại các khu vực nguy hiểm, bố trí các chốt để không cho người dân tiếp cận gần đến sát khu vực bờ biển khi có bão hay sóng to.
Tại các khu du lịch nên tuyên truyền trực tiếp cho các du khách tại các nhà nghỉ, khách sạn về những cảnh báo nguy hiểm.
Không được ra biển khi thời tiết nguy hiểm, có như vậy mới nâng cao ý thức được.
Dù đã có những cảnh báo, song nhiều người đã bị sóng biển cuốn trôi chỉ vì mong muốn có được những bức ảnh đẹp.
Đây tiếp tục sẽ là bài học để mỗi chúng ta có ý thức hơn nữa trong cuộc sống.
Chia sẻ quan điểm của bạn như thế nào về nội dung này? Hãy để lại ý kiến trên fanpage Truyền hình.